Thưa quý vị, ngày 11 tháng 5 tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng,
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Có buổi tiếp xúc cử tri tại thị xã Đông Triều trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Cử tri thị xã Đông Triều có nhiều ý kiến kiến nghị gửi đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Như việc thiếu thuốc, vật tư y tế gây khó khăn cho các trạm y tế, bệnh viện dẫn đến người dân không được chữa trị kịp thời.
Việc sáp nhập các xã phường trên địa bàn thị xã Đông Triều cần được thống nhất và thực hiện sớm.
Để tránh khó khăn cho người dân khi làm các thủ tục hành chính.
Cần xem xét sớm công nhận thành phố Đông Triều, sớm tổ chức hội nghị trực tuyến.
Và mời các chuyên gia trả lời các vướng mắc của cử tri về luật đất đai.
Tiếp thu, ghi nhận các ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Và các ngành chức năng đã trực tiếp trả lời cử tri thị xã Đông Triều đối với các vấn đề thuộc thẩm quyền.
Qua đó đánh giá cao các ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của cử tri thị xã Đông Triều.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh sẽ tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến Quốc hội.
Cũng như các cơ quan chức năng liên quan xem xét giải quyết.
Chiều ngày 11 tháng 5, tại khu công nghiệp Deep Sea, thành phố Hải Phòng đã khởi công xây dựng nhà máy sản xuất vật liệu.
Phân hủy sinh học công nghệ cao Ecovans của tập đoàn SK Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang dự và nhấn nút khởi công dự án.
Dự án nhà máy sản xuất vật liệu phân hủy sinh học công nghệ cao Ecovans được đầu tư xây dựng trên lô đất.
Có diện tích hơn 32.000 m2 thuộc khu công nghiệp Deep C Hải Phòng.
Khi đi vào hoạt động, nhà máy sẽ sản xuất nguyên liệu sản phẩm nhựa phân hủy sinh học.
Và các nguyên liệu có liên quan trong quá trình sản xuất nguyên liệu sinh học.
Thực hiện quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu, quyền phân phối bán buôn bán lẻ các hàng hóa theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Đây là dự án đầu tư trực tiếp của tập đoàn SK Hàn Quốc và Việt Nam.
Có tổng vốn đầu tư dự án khoảng 2.377 tỷ đồng, tương đương 100 triệu đô la Mỹ.
Phấn đấu đến năm 2030 sẽ nâng tổng số vốn đầu tư lên 500 triệu đô la Mỹ.
Nhân dịp tháng công nhân 2024, chiều nay, Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức chương trình.
Vinh những giá trị đóng góp tích cực của lực lượng cán bộ, đoàn viên, người lao động.
Vào quá trình phát triển của thành phố.
Công nhân lao động được biểu dương đại diện cho 1,4 triệu đoàn viên công đoàn và công nhân.
Người lao động của tp hcm.
Đây là những tấm gương tiêu biểu có vai trò tiên phong đi đầu, hăng hái thi đua lao động, sản xuất.
Có những sáng kiến được ứng dụng vào hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Chương trình cảm ơn người lao động cũng là dịp để đại diện công nhân, người lao động bày tỏ tâm tư, nguyện vọng.
Và đề xuất để lãnh đạo thành phố, các sở ngành và công đoàn thành phố.
Có những chính sách, cách hỗ trợ phù hợp để nâng cao chất lượng đời sống của người lao động.
Mang lại hiệu quả lao động sản xuất, đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố Hồ Chí Minh.